Cuộc tấn công mạng máy tính quy mô lớn đang diễn ra trên toàn cầu bởi mã độc mang tên WannaCry.
Đang là một tâm điểm chú ý của thế giới trong những ngày qua.
Tại Việt Nam, trước thông tin hàng trăm máy tính cũng đã nhiễm virus tống tiền WannaCry.
Qua rà soát và báo cáo nhanh, Cục Công nghệ tin học thuộc Ngân hàng Nhà nước khẳng định.
Chưa phát hiện ngân hàng nào bị nhiễm mã độc WannaCry.
Cùng với đó, nhiều biện pháp phòng chống ngăn ngừa mã độc cũng đang được các địa phương triển khai.
Theo Cục Công nghệ Tin học Ngân hàng Nhà nước, sau khi nhận được công văn cảnh báo.
Từ Bộ Thông tin và Truyền thông, Cục Công nghệ Tin học đã có thông báo tới các ngân hàng trong hệ thống.
Yêu cầu các nhà băng nâng cao cảnh giác, bảo mật thông tin trước sự tấn công của mã độc WannaCry.
Trước đó tại Việt Nam, theo thông tin cập nhật cho đến trước 0 giờ đêm ngày 15 tháng 5.
Hơn 200 máy tính đã bị lây nhiễm virus tống tiền.
Trong đó có một số trường hợp máy chủ của doanh nghiệp đã bị thâm nhập.